Là địa bàn giáp ranh với tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và nhiều địa phương khác của tỉnh Đồng Nai.
Nguy cơ dịch bệnh từ bên ngoài xâm nhập vào luôn hiện hữu.
Do đó, để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hiện huyện Cẩm Mỹ vẫn duy trì 4 chốt cấp huyện và một chốt cấp tỉnh trên tuyến quốc lộ 56.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn xã Lâm Sang, giáp với huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Các lực lượng vẫn siết chặt công tác kiểm tra và tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch.
Đối với các phương tiện, kịp thời ngăn chặn các đối tượng lợi dụng phương tiện luồng xanh.
Để vận chuyển người và chất cấm vào địa phương.
Mỗi xe chỉ mất khoảng 10 đến 20 giây dừng lại để lực lượng chức năng trực chốt kiểm tra các giấy tờ liên quan.
Và dùng điện thoại thông minh quét mã QR, khi khớp thông tin sẽ được tiếp tục lưu thông trên địa bàn tỉnh.
Em đi từ xã Xuân Hiệp qua xã Long Giao, huyện Cẩm Mỹ, em thấy trạm ở đây kiểm soát rất là ok.
Em có giấy xét nghiệm test Covid 3 ngày một lần bằng lái xe, cà vẹt xe.
Em đều có đầy đủ hết và mình khai báo trên app và được quét mã QR thì nó rất là thuận tiện cho em ạ.
Kiểm tra với test với lại luồng xanh rồi với khai báo y tế rồi với lại bằng lái rồi chứng minh rồi.
Em thấy công tác kiểm soát như thế này rất là ok, rất là nhanh chóng, mấy anh em tài xế em di chuyển rất là nhanh.
Tương tự, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 của huyện tại xã Xuân Tây.
trên tuyến quốc lộ bảy trăm sáu mươi sáu
Giáp ranh với huyện Xuân Lộc. Là vùng có dịch nên các lực lượng liên tục cho dừng nhiều phương tiện.
Để kiểm soát về công tác phòng chống dịch bệnh như sát khuẩn, đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân không được phép lơ là chủ quan.
Trong 3 tháng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trên địa bàn huyện.
Lực lượng chức năng đã kiên quyết xử lý gần 900 trường hợp không chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Với tổng số tiền là hơn 1 tỷ 600 triệu đồng.
Thời gian tới, địa phương sẽ từng bước nới lỏng các hoạt động một cách thận trọng, chặt chẽ.
Và phù hợp theo từng thời điểm để dần lấy lại nhịp sống thường nhật. Trong cái nhiệm vụ tuyến đầu là công tác phòng chống dịch, đảm bảo các phương tiện người dân ra vào được kiểm soát chặt chẽ, thực hiện tốt các cái quy định của Bộ Y tế về thực hiện trong công tác phòng chống dịch, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo.
Tham mưu cho huyện ủy ban gỡ bỏ các chốt mà nằm trong cái vùng xanh, vùng đã được kiểm soát dịch chặt chẽ và chỉ giữ lại những các cái chốt mà trọng điểm.
Có cái giáp ranh với các cái vùng mà có dịch trở về địa phương.
Làm sao đảm bảo vừa phát triển kinh tế, tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động.
Người sử dụng lao động để người ta tiếp tục yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Mà vẫn làm tốt công tác phòng chống dịch.
Vì qua cái quá trình mà thực hiện.
Các cái chốt này thì nó cũng có những cái hiệu quả trong công tác phòng chống dịch.
Đó là ngăn ngừa, phát hiện sớm.
Các cái trường hợp là đi từ các cái vùng đỏ, tức là vùng có bệnh, đi về địa bàn.
Các cái chốt đều đã phát hiện những cái ca bệnh này và đưa đi cách ly kịp thời.
Thì cũng làm cho là cái hiệu quả phòng chống dịch nó được tăng cao hơn.
Đặc biệt nữa thì là ý thức của người dân là qua cái đợt dịch này là được nâng cao.
Rất lớn.
Và chính cái sự ý thức của người dân và sự đồng lòng chống dịch của người dân.
Thì nó đã giúp được mang lại cái hiệu quả là kiềm chế được cái tình hình dịch bệnh.